Một ô tô khi lưu thông trên đường Ung Văn Khiêm, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bất ngờ mất lái và tông vào hàng loạt xe gắn máy. Vụ tai nạn đã khiến cho nhiều người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 9 giờ 30 sáng cùng ngày, ô tô biển kiểm soát 51H 1.
Do một người đàn ông điều khiển lưu thông trên đường Ung Văn Khiêm, phường 25 quận Bình Thạnh.
Khi đến giao lộ với đường Nguyễn Văn Thương, ô tô bất ngờ mất lái lao với tốc độ cao.
Hút 4 xe máy và một ô tô khác đổ bên đường.
Vụ tai nạn khiến 4 người trong đó có một phụ nữ và một trẻ em đi trên các xe máy bị thương.
Được người dân hỗ trợ đưa đi cấp cứu.
Nhận được tin báo, cảnh sát giao thông quận Bình Thạnh đã đến phong tỏa hiện trường.
Điều tra nguyên nhân vụ tai nạn trên.